Kế hoạch phòng chống thiên tai quốc gia đến năm 2020 vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt với mục tiêu tăng cường quản lý nhà nước về phòng chống thiên tai.
Đồng thời nâng cao năng lực tính chủ động của toàn xã hội trong phòng chống thiên tai, sử dụng hiệu quả các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Kết hợp giữa phòng chống thiên tai với phát triển đồng bộ kết cấu hạ tầng, giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Theo đó sẽ từng bước hoàn thiện hệ thống pháp luật, cơ chế, chính sách, nâng cấp trang thiết bị về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thu hút và sử dụng hiệu quả các nguồn vốn, thực hiện đồng bộ các hoạt động phòng chống thiên tai gắn với phát triển kinh tế xã hội.